Ra thì máy móc có thể thay thế hoàn toàn con người và làm việc có độ chính xác cao, tiết kiệm được nhân lực để làm thủ tục giấy tờ, quy trình nộp phạt. Mô hình giám sát xử phạt thì giám sát xử phạt thì mình hiểu một cách rất đơn giản là mình thay một cái hệ thống đấy, thay cho cái người đấy luôn.
Đấy tự động mình sẽ khi những cái xe đi qua mình sẽ kiểm soát được cái tải trọng, nó quá bao nhiêu, quá theo đúng cái quy định của Tổng cục Đường bộ đưa ra.
Của Bộ Giao thông đấy đã ban hành đấy, thì là mình sẽ đưa ra là ông vi phạm là quá tải à hay quá, thì mình phát hiện đấy và mình cũng báo cho cái lực lượng chức năng chính là cái đơn vị thanh tra.
Của họ hoặc cái đơn vị quản lý đường để họ mà kiểm soát được cái đấy.
Ứng dụng cho cái việc là người ta cũng biết được là cái mật độ giao thông ở cái tuyến đường này nó như thế nào.
Nó đông hay nói và nó thường là nó đông vào những giờ nào, thường là người ta đi theo những cái quy tắc gì thì để đến nhằm cái mục đích là người ta sẽ điều tiết giao thông.
hệ thống giao thông thông minh đã bắt đầu được ứng dụng tại việt nam từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Trung tâm điều khiển giao thông cũng được đưa vào vận hành từ năm 2000 bằng hệ thống thiết bị điều khiển đèn tín hiệu giao thông.
Nhằm hạn chế tình trạng ùn tắc giao thông, điều phối giao thông hợp lý.
Đây là hệ thống phần mềm giám sát và điều khiển giao thông hoạt động trên nền tảng công nghệ tính toán hiệu năng cao.
Xử lý hình ảnh, điều khiển giao thông thông minh và các trang thiết bị hiện đại.
Áp dụng hệ thống này trong hoạt động kiểm tra giám sát đã giúp cho lực lượng cảnh sát có thể điều phối giao thông từ xa.
Và phát hiện các phương tiện vi phạm giao thông qua hệ thống camera. Hiện nay trên thị trường sử dụng các sản phẩm công nghệ nước ngoài, thông thường chúng ta chỉ có các sản phẩm thực hiện các cái tính năng riêng lẻ. Thì chúng tôi là sử dụng một camera độ phân giải cao.
Thế thì với cách phương án như vậy thì chúng ta có thể tiết giảm chi phí.
Triển khai một cách rõ rệt, thay vì chúng ta phải lắp nhiều camera trên một vị trí.
Thì bây giờ chúng ta chỉ có thể cần lắp một camera duy nhất và chúng ta có thể là xử lý đồng thời nhiều vấn đề trên một hệ thống.
Do vậy, giảm công sức cho vấn đề duy tu bảo trì, vấn đề gọi là kết hợp xử lý.
Tạo ra các cái.
Các cái kết quả xử lý chính xác nhất.
Năm 2018, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án phát triển đô thị thông minh bền vững Việt Nam.
Giai đoạn 2018-2025, định hướng đến năm 2030.
Trong đó mục tiêu là phát triển giao thông thông minh.
Vì vậy, ứng dụng công nghệ để phát triển giao thông thông minh được các bộ ngành địa phương quan tâm và chú trọng.
Khi ứng dụng cuộc cách mạng khoa học công nghệ 4.0 sắp tới thì có rất nhiều hạng mục công việc là.
Con người không có thể là không cần làm.
Và cái công tác quản lý chúng ta cũng không cần trực tiếp đến các công trường.
Chúng ta phải ứng dụng các thành tựu khoa học công nghệ để chúng ta xây dựng nên các phần mềm.
Chúng ta có một cái phương thức quản lý mới, quản lý từ xa, từ thiết bị công nghệ để giúp đỡ cho ngành.
Nếu như trước đây phần lớn đèn tín hiệu giao thông hoạt động đơn lẻ, bật đèn xanh hay đỏ dựa vào tính toán thủ công.
Việc sử dụng nhiều chủng loại đèn dẫn đến việc hay hỏng, tốc độ mạng lưới giao thông thường chậm.
Thậm chí gây gián tiếp hỗn loạn ách tắc và tai nạn giao thông.
Thì nay, với hệ thống giám sát phần mềm điều khiển giao thông, những hạn chế này đã cơ bản được khắc phục.
Tuy nhiên, để có một hệ thống giao thông phát triển thì còn rất nhiều việc phải làm.
Triển khai một hệ thống đầy đủ thì chúng ta phải làm rất nhiều việc.
Nhưng hiện nay mới triển khai một số cái ứng dụng ban đầu.
Ví dụ như là như đã biết thì trước kia thì chúng ta đã có những cái tiền đề của giao thông thông minh rồi.
Những cái ứng dụng iParking.
Những cái phần mềm theo dõi hoạt động của xe buýt, rồi những cái theo dõi của taxi, vân vân.
Thì tới đây thì chúng ta tiếp tục làm một số cái ứng dụng khác.
Ví dụ như trên xe buýt thì tiếp tục triển khai cái tích hợp các cái camera.
Tức là chúng ta sẽ lắp camera vào cái trung tâm điều hành giao thông để kiểm soát cái.
Nó là một cái dạng dữ liệu cho giao thông thông minh thì tích hợp vào.
Thứ hai là tích hợp các cái nguồn dữ liệu khác nhau.
Từ các đối tượng khác ngoài xe buýt, những cái camera, những cái đèn tín hiệu.
Vào cái hệ thống điều hành giao thông, rồi thiết lập cái bản đồ số.
Thiết lập các cái dữ liệu về cơ sở hạ tầng.
Thì để chúng ta từng bước một nó có một cái hệ thống giao thông thông minh được phát triển.
Nó gọi là đúng hướng và nó bền vững.
Thì chúng tôi vẫn đang từng bước triển khai.
Giao thông thông minh đóng vai trò quan trọng trong xây dựng thành phố thông minh.
Không thể có được thành phố đô thị thông minh.
nếu không phát triển được hệ thống giao thông thông minh.
Hệ thống điều khiển giao thông thông minh nằm trong trung tâm điều khiển thành phố thông minh từ xa của tỉnh Bắc Ninh.
Được vận hành từ tháng 9 năm 2019 đến nay.
Hầu hết các cơ quan liên quan và người dân đã tự ý thức được tầm quan trọng của việc giám sát giao thông.
Thông qua camera tự động ghi hình, phát hiện cảnh báo sai phạm của người tham gia giao thông.
Từ đây, ý thức của nhân dân được nâng lên rõ rệt.
Kết nối giữa phòng cảnh giao thông và sở.
Thông tin truyền thông ấy, nó rất tốt, đảm bảo nó rất tốt. Vì.
Sao vì là khi người vi phạm người ta nhận thông báo, người ta đến xử phạt.
Người ta đều đây là cái kết nối này là nó minh bạch và hai nó rõ ràng.
Cho nên là người vi phạm ta không ý kiến gì về việc cái lỗi vi phạm.
Nhận được thông báo của bên phòng cảnh sát giao thông về cái lỗi phạt nguội.
Vi phạm đèn tín hiệu giao thông.
Xong mình cũng xem trên mạng, cũng xem trước.
Xe của mình thì cũng có bị.
Quay lại.
Và lên đây cũng xem lại hình ảnh thì cũng đúng là vi phạm thật.
Bây giờ được xem lại như này rồi thì rõ ràng không có phải thắc mắc gì nữa.
Vì có hình ảnh rõ ràng hết rồi.
Nên là mình cũng đồng ý là phải nộp phạt thôi.
Theo mình, có camera thì chắc chắn là nhận thức của người dân sẽ tăng lên và tự giác hơn.
Đưa vào vận hành hệ thống giao thông thông minh.
Tỉnh Bắc Ninh đã giải quyết được bài toán liên quan đến vấn nạn giao thông.
Hệ thống giao thông thông minh.
Có thể đo được tốc độ nhanh, điều kiện thời tiết nguy hiểm.
Với khả năng hiển thị tốc độ gió, lượng mưa, điều kiện đường xá.
Và cho phép lái xe có thể nhận được những thông tin này.
Nhờ các cảnh báo được đưa ra từ những giới hạn về tốc độ cần thiết.
Hơn thế nữa, xe cấp cứu có thể phản ứng nhanh với các tai nạn.
Bằng cách theo dõi lưu lượng truy cập.
Những kết quả của hệ thống giao thông của tỉnh Bắc Ninh hay thành phố Hà Nội đang có được.
Chỉ là một phần nhỏ mà ngành vận tải trên cả nước có được.
Khi đưa vào vận hành hệ thống giao thông thông minh.
Với những kết quả cụ thể như hiện nay, xe quá tải có thể được xác định dễ dàng.
Làm nâng cao tính tuân thủ luật lệ giao thông của chủ xe.
Làm giảm thiệt hại cho hệ thống đường.
Các bãi đậu xe thông minh sẽ quét các xe đậu và giao tiếp lại với bãi gửi xe.
Để xác định và ghi lại những xe đậu bất hợp pháp.
Hệ thống giao thông thông minh có thể đưa thông tin về lưu lượng giao thông.
Giúp các nhà chức trách có thể phân bổ nguồn lực một cách hiệu quả nhất.
Chúng ta đang sống trong một xã hội mà mọi thứ đều đang được cải tiến để thông minh hóa.
Để phục vụ tốt hơn cho cuộc sống của con người.
Giao thông cũng vậy, trước những vấn nạn giao thông hiện có.
Thì sự ra đời của một hệ thống giao thông thông minh là điều vô cùng cần thiết.
Việt Nam là một nước có tỷ lệ tử vong do tai nạn giao thông đứng vào hàng cao nhất thế giới.
Chỉ riêng trong 4 tháng đầu năm 2020 đã có hơn 2.000 người tử vong vì tai nạn giao thông.
Số hóa giao thông là việc cần làm ngay để giảm thiểu tai nạn giao thông.
Và thúc đẩy quá trình phát triển của đất nước.
và các bộ trưởng thành viên chính phủ trả lời theo quy định của luật
Không chất vấn trực tiếp tại hội trường, nhưng quyền chất vấn của đại biểu Quốc hội vẫn thực hiện, có thể chất vấn bằng văn bản và các bộ trưởng, thành viên chính phủ trả lời theo quy định của luật. Khẩn trương kết nối tích hợp 249 dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu thực hiện tiếp nhận các dịch vụ công trực tuyến của thành phố đã được tích hợp, kết nối trên cổng dịch vụ công quốc gia đúng thời hạn quy định, tránh để tình trạng chậm trễ trong việc tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính. Trong năm 2020, 90%
kết nối trên cổng dịch vụ công quốc gia đúng thời hạn quy định
tránh để tình trạng chậm trễ trong việc tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính
Hệ thống sẽ gửi đến tất cả các smartphone trong cộng đồng Bluezone.
Khi đó, lịch sử tiếp xúc với F sẽ được Bluezone trên máy phân tích so sánh.
Nếu có sự trùng khớp, ứng dụng sẽ lập tức cảnh báo cho người dùng có nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Bluezone cũng có thể giúp cảnh báo người thuộc nhóm F2, tức là nhóm tiếp xúc gần với F0.